Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã ký quyết định xếp hạng một số di tích lịch sử và di tích kiến trúc nghệ thuật trên địa bàn.
Việc xếp hạng các di tích vừa thể hiện sự ghi nhận các giá trị cốt lõi, vừa là cơ sở ban đầu tạo điều kiện thuận lợi trong quá trình bảo tồn và tu bổ các công trình mang dấu ấn lịch sử văn hóa quan trọng này.
Tại xã Đức Thượng, huyện Hoài Đức, thành phố Hà Nội đã diễn ra lễ hội truyền thống đền Rẻ Sen, đồng thời tổ chức lễ đón nhận bằng di tích lịch sử cấp thành phố.
Đền Rẻ Sen là một trong số 9 di tích vừa được Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội ký quyết định xếp hạng vừa qua.
Đây là một trong các di tích lịch sử quan trọng của địa phương, nơi thờ Mẫu Thủy, người được nhân dân trong vùng suy tôn là Thánh Mẫu.
Đền Rẻ Sen là trung tâm sinh hoạt văn hóa tâm linh, đồng thời là nơi còn bảo tồn được những giá trị văn hóa vật thể và phi vật thể của cha ông từ nhiều đời.
Ở đền Rẻ Sen thì đã từ lâu đời, nhân dân vẫn cứ suy tôn cái việc tín ngưỡng tâm linh.
Cũng như là tổ chức các lễ hội hàng năm thu hút số đông người của trong vùng, và đến bây giờ thì gần như nhiều tỉnh miền Bắc đã về để dự các cái lễ hội cũng như là các cái hình thức tâm linh.
Tất cả những cái vốn có từ xưa đến giờ ông cha để lại, chúng tôi luôn luôn giữ gìn và lấy đó để mà giáo dục cho các cái thế hệ.
Để giữ gìn được tất cả những cái giá trị di sản văn hóa từ trước giờ để lại.
Việc xếp hạng di tích cho các địa danh không chỉ thể hiện việc ghi nhận những giá trị về mặt lịch sử.
Văn hóa nghệ thuật, kiến trúc của di tích đối với đời sống của người dân.
Đồng thời, việc phân loại và xếp hạng di tích đúng với nội dung, đặc điểm còn là cơ sở để tiến hành hoạt động bảo vệ, sử dụng và phát huy giá trị di tích một cách hiệu quả.
Nếu chưa được công nhận là di tích thì nhiều khi cái di tích nó dễ bị xâm hại.
Các cái hoạt động đấy nó dễ bị biến tấu, biến tướng theo nhiều mục đích khác nhau.
Và vì vậy cho nên nó làm đi mất đi cái giá trị đích thực của cái di tích ấy.
Cho nên cái việc công nhận bằng di tích nó là cái căn cứ pháp lý quan trọng để nhân dân địa phương thấy rõ được cái niềm tự hào.
Nhưng đồng thời thấy rõ cái trách nhiệm đối với cộng đồng để quản lý cái di tích ấy.
Khi đã được cấp bằng công nhận, nó gần như sẽ là tấm bằng vĩnh viễn dù sau này công tác tu bổ, tôn tạo.
Có thể khiến di tích thay đổi về cả diện mạo và giá trị nghệ thuật.
Vậy nên, sau việc cấp bằng và xếp hạng sẽ là bài toán bảo tồn nguyên trạng những giá trị của di tích.
Để đảm bảo các di tích này thực sự xứng đáng với tấm bằng công nhận đã được trao.